Bộ Xây dựng vừa có báo cáo gửi Văn phòng Chính phủ về kết quả kiểm tra tình trạng đường ống truyền tải nước sạch sông Đà theo ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Theo báo cáo, nguyên nhân chính dẫn đến sự cố là do chất lượng ống được sản xuất không đồng đều.
Báo cáo nêu rõ, hiện chỉ có một tuyến ống truyền tải nước sạch từ nhà máy nước sông Đà.
Từ khi vận hành khai thác, tháng 4 năm 2009 đến nay, đã nhiều lần bị sự cố rò rỉ vỡ ống khoảng 30 lần, gây mất nước trên diện rộng cho các khu vực phía Tây Nam thành phố Hà Nội.
Đường ống này có đường kính DN 1500 đến DN 1800 mm bằng vật liệu tổng hợp cốt sợi thủy tinh.
Nguyên nhân rò rỉ vỡ ống là do sự kết hợp bất lợi của một số yếu tố trong giai đoạn sản xuất, thi công lắp đặt tuyến ống. Trong đó nguyên nhân chính là chất lượng ống được sản xuất không đồng đều.
Bộ Xây dựng đề nghị Công ty Cổ phần Đầu tư nước sạch sông Đà tập trung nguồn lực đẩy nhanh triển khai thực hiện dự án đầu tư xây dựng giai đoạn 2 nhà máy nước sông Đà.
Trong đó ưu tiên đầu tư xây dựng tuyến ống truyền tải giai đoạn 2 đặt cùng hướng với tuyến ống giai đoạn 1, bổ sung phương án đấu nối với tuyến ống hiện nay để hỗ trợ khi có sự cố.